Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 19 tháng 1 đã gặp tân Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius.
Nhằm gây sức ép với Berlin cho phép chuyển giao xe tăng do Đức sản xuất cho Ukraine.
Trong bối cảnh hai đồng minh vẫn còn bất đồng về vấn đề này.
Theo nguồn tin quan chức chính phủ Đức, Berlin sẽ cho phép gửi xe tăng do Đức sản xuất tới Ukraine.
Để giúp quốc gia này chống đỡ trong xung đột nếu Mỹ đồng ý gửi xe tăng của chính họ.
Về phần mình, các quan chức Mỹ khẳng định Washington không có kế hoạch gửi xe tăng.
Do Mỹ sản xuất tới Ukraine vào thời điểm hiện tại, lập luận rằng quá trình duy trì đối với Kiev.
Sẽ là khó khăn cũng như cần một nỗ lực hậu cần khổng lồ để vận hành.
Quan chức quốc phòng cấp cao của Mỹ cho biết việc cung cấp cho Ukraine xe tăng Leopard.
Do Đức sản xuất là phương án hợp lý nhất vì một số quốc gia đã có chúng.
Và sẵn sàng chuyển giao một cách nhanh chóng.
Trong khi đó, Anh cho biết sẽ gửi 14 xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2 tới Ukraine.
Một bước đi mà các quan chức hy vọng sẽ mở ra cơ hội cho Đức thực hiện các động thái tương tự.